Thưa quý vị, tiếp tục chuyến thăm chính thức Trung Quốc.
Sáng nay mùng 10 tháng 4, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tới thăm và làm việc tại thành phố Thượng Hải.
Cùng đi có Phó Ủy viên trưởng Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Vương Đông Minh.
Đón Chủ tịch Quốc hội tại sân bay Hồng Kiều có lãnh đạo nhân đại thành phố Thượng Hải.
Mặc dù là thành phố chỉ chiếm 0 đến 0,1% diện tích của Trung Quốc.
Nhưng Thượng Hải lại là thành phố đông dân nhất.
Chiếm tỷ trọng GDP lớn và đi đầu trong cải cách mở cửa, sáng tạo khoa học của Trung Quốc.
Đặc biệt, nhân đại thành phố áp dụng nhiều mô hình độc đáo trong xây dựng luật pháp.
Như tại Trung tâm Lập pháp Hồng Kiều.
Đây được xem như một nơi tổng hợp phân tích và gửi thẳng ý kiến của nhân dân cấp cơ sở lên nhân đại toàn quốc Trung Quốc.
Ngay sau khi đến Thượng Hải, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tham quan khu trưng bày.
Nghe giới thiệu về Trung tâm Lập pháp Hồng Kiều.
Trung tâm từ ngày thành lập đến nay đã tham gia đóng góp xây dựng 82 dự thảo luật, văn bản pháp quy.
Trong đó có 4 bộ luật do Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc ban hành và những văn bản quy phạm pháp luật ở địa phương.
Trung tâm hiện đứng đầu trong 25 điểm liên hệ lập pháp.
Đây là nơi Tổng Bí thư Chủ tịch nước Tập Cận Bình đề ra quan điểm về nền dân chủ nhân dân xuyên suốt cả quá trình và hiện thực quan điểm này.
Các trung tâm luôn chú trọng việc tập hợp ý kiến đông đảo các tầng lớp nhân dân vào quá trình xây dựng luật pháp.
Phát biểu tại tọa đàm, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chỉ rõ lập pháp là chức năng cơ bản của Quốc hội.
Công tác lập pháp chính là để phục vụ người dân, doanh nghiệp.
Luật pháp được ban hành đều phải xuất phát từ ý chí nguyện vọng, tâm tư tình cảm của người dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Từ yêu cầu đòi hỏi của thực tiễn cuộc sống.
Chủ tịch Quốc hội cho biết trong quá trình xây dựng luật, Quốc hội Việt Nam cũng luôn quán triệt tinh thần muốn luật pháp đi vào cuộc sống.
Thì trước hết bản thân cuộc sống phải được phản ánh trong luật pháp.
Sách trước khi xây dựng các dự luật và việc lấy ý kiến nhân dân.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao mô hình thành lập các trung tâm lập pháp.
Kể cả cấp trung ương của nhân đại toàn quốc và nhân đại địa phương ở cơ sở như Trung Quốc là một mô hình hết sức độc đáo.
Cho rằng cách thức hoạt động của trung tâm là kinh nghiệm tốt để nghiên cứu.
Chủ tịch Quốc hội cho biết cơ quan chức năng Việt Nam đang rà soát, sửa đổi, bổ sung luật, ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Do đó, cuộc trao đổi về mô hình là kinh nghiệm tốt để tham khảo.
Phó Ủy viên trưởng Nhân đại Toàn quốc Trung Quốc Vương Đông Minh cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã chia sẻ những kinh nghiệm.
Cách làm hay của Quốc hội Việt Nam trong thực hiện chức năng lập pháp.
Đồng thời cho rằng hai cơ quan lập pháp tiếp tục tăng cường giao lưu hợp tác ở các cấp để hoạt động của hai cơ quan lập pháp tốt hơn.
Phục vụ quá trình phát triển đất nước ở mỗi nước, thực hiện tốt nhận thức chung của lãnh đạo cấp cao.
Cũng như thỏa thuận hợp tác giữa hai cơ quan vừa ký kết nhân chuyến thăm chính thức của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đến Trung Quốc.
Còn trong chiều nay, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Trung Quốc tại thành phố Thượng Hải.
Trung tâm kinh tế, tài chính, thương mại, công nghệ hàng đầu của Trung Quốc và thế giới.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã tham dự diễn đàn chính sách pháp luật thúc đẩy hợp tác đầu tư và thương mại Việt Nam Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ chia sẻ ấn tượng trước sự phát triển mạnh mẽ.
Năng động của thành phố Thượng Hải, một trung tâm kinh tế hàng đầu, hiện đại và phát triển bậc nhất của Trung Quốc.
Một trong những đô thị ngập tràn sức sống bên bờ sông Hoàng Phố, là địa phương đi đầu mở đường cho quá trình cải cách, mở cửa của Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội chỉ ra những yếu tố giúp Việt Nam Trung Quốc tăng cường hợp tác trong các lĩnh vực kinh tế, thương mại, đầu tư.
Như hai nước đều có nền kinh tế mở với xuất khẩu đóng vai trò quan trọng, có năng lực thích ứng với các nguyên tắc thương mại quốc tế.
Hai nền kinh tế có sự tương thích, gắn kết và bổ trợ lẫn nhau. Hai bên có cùng nhận thức và ủng hộ lẫn nhau trong nhiều cơ chế hợp tác.
Như cộng đồng chia sẻ tương lai, vành đai và con đường, phát triển toàn cầu, an ninh toàn cầu và văn minh toàn cầu.
Chủ tịch Quốc hội gợi mở một số định hướng để phát huy hơn nữa tiềm năng thế mạnh của hai bên.
Đưa hợp tác kinh tế thương mại đầu tư thực sự là trụ cột hợp tác giữa hai nước.
Trong đó nhấn mạnh việc tăng cường các hợp tác giữa Quốc hội, Chính phủ và các địa phương hai nước.
Để chia sẻ kinh nghiệm trong việc xây dựng chính sách pháp luật về doanh nghiệp, đầu tư kinh doanh.
Thích ứng với thay đổi nhanh chóng của khoa học, công nghệ và môi trường quốc tế hiện nay.
Đẩy mạnh kết nối hai nền kinh tế trên tinh thần cùng thắng cùng có lợi.
Đặc biệt là cùng cụ thể hóa kết quả chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng tới Trung Quốc.
Và chuyến thăm của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình tới Việt Nam vừa qua.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định Quốc hội Việt Nam cam kết luôn lắng nghe, xây dựng khung pháp lý.
Minh bạch, công bằng, toàn diện, tạo điều kiện thuận lợi cho các nhà đầu tư nước ngoài nói chung.
Và doanh nghiệp Trung Quốc nói riêng kinh doanh thuận lợi, thành công tại Việt Nam.
Trong khuôn khổ diễn đàn, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ và các đại biểu đã dự lễ kỷ niệm 10 năm.
Mở đường bay đến Trung Quốc 2014-2024 và công bố đường bay thẳng kết nối thành phố Hồ Chí Minh với Tây An, Trung Quốc.
Mới đây, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã ký chứng thực nghị quyết số 1035 về hoạt động chất vấn.
Tại phiên họp thứ 31 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 15.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội yêu cầu Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ.
Tập trung thực hiện một số nhiệm vụ giải pháp trọng tâm, tạo chuyển biến mạnh mẽ trong công tác quản lý nhà nước.
Trên các lĩnh vực được chất vấn.
Đối với lĩnh vực tài chính, Ủy ban Thường vụ Quốc hội yêu cầu phát triển toàn diện thị trường bảo hiểm.
Đáp ứng nhu cầu của các cá nhân tổ chức trong nền kinh tế, đa dạng và chuyên nghiệp hóa kênh phân phối bảo hiểm.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho khách hàng tiếp cận với các dịch vụ của bảo hiểm.
Bên cạnh đó, tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật về kế toán, kiểm toán, thẩm định giá, dịch vụ xếp hạng tín nhiệm.
Và chương trình hưu trí bổ sung tự nguyện theo hướng tiếp cận với chuẩn mực và thông lệ quốc tế.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị ban hành đầy đủ, kịp thời các văn bản hướng dẫn thi hành luật giá sửa đổi.
Bảo đảm đồng bộ hệ thống văn bản khi luật có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1.
Đối với lĩnh vực ngoại giao, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị đẩy mạnh công tác ngoại giao kinh tế.
Phục vụ phát triển kinh tế đất nước đến năm 2030, thúc đẩy đưa hàng hóa của Việt Nam xuất khẩu vào các thị trường lớn.
Còn nhiều tiềm năng, nghiên cứu xây dựng hoàn thiện thể chế chính sách về bảo hộ công dân và người Việt Nam ở nước ngoài.
Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cũng đã ký chứng thực nghị quyết số 1034 về việc phê chuẩn kết quả bầu trưởng đoàn đại biểu Quốc hội khóa 15 tỉnh Vĩnh Phúc.
Đối với ông Dương Văn An, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc, đại biểu Quốc hội khóa 15.
Ông Dương Văn Ai sinh năm 1971, quê ở tỉnh Thừa Thiên Huế, trình độ cử nhân lý luận chính trị, tiến sĩ kinh tế học, thạc sĩ kinh tế chính trị, cử nhân khoa học địa lý.
Trước khi được điều động làm bí thư tỉnh ủy Vĩnh Phúc, ông Dương Văn An từng đảm nhiệm các vị trí phó bí thư rồi phó bí thư tỉnh ủy Bình Thuận.
Đại biểu Quốc hội khóa 15, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bình Thuận.